Phố Hà Nội đưa ra xét xử tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và tham ô tài sản xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC. Phóng viên Mạnh Tùng có mặt tại phiên tòa sẽ thông tin tới.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm ông Đinh La Thăng và 21 bị cáo khác đều là quan chức của PVN và PVC.
Và được chia thành hai nhóm tội: cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và tham ô tài sản.
Trong số này, ông Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên PVN.
Được xác định là người có vai trò chính trong việc đề ra chủ trương.
Và chỉ định PVC thực hiện gói thầu EPC đối với dự án nhiệt điện Thái Bình II ở tỉnh Thái Bình do PVN làm chủ đầu tư.
Ông Đinh La Thăng cũng bị cáo buộc đã chỉ đạo cấp dưới ký hợp đồng EPC số 33 không đúng quy định của pháp luật, có nhiều nội dung không có thật.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, được dư luận xã hội quan tâm.
Các bị cáo trong vụ án hầu hết là những người giữ vị trí chủ chốt trong những đơn vị kinh tế quan trọng.
Được nhà nước và nhân dân tin tưởng giao quản lý vốn và thực hiện những dự án, công trình lớn của quốc gia.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện dự án, vì những động cơ khác nhau mà các bị can đã cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, gây thiệt hại đặc biệt lớn về kinh tế cho nhà nước.
Thậm chí, một số bị can còn lợi dụng chức vụ, quyền hạn để lập chứng từ khống, rút tiền của dự án để ăn chia, chiếm đoạt, sử dụng cá nhân.